Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng đồng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể ở trung ương và lãnh đạo các địa phương.
Đây là hội nghị quan trọng diễn ra vào thời điểm toàn Đảng đang tích cực triển khai tổ chức.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 13, nỗ lực phấn đấu, đẩy mạnh các hoạt động phát triển kinh tế xã hội.
Và tăng cường mở rộng quan hệ đối ngoại.
Tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã báo cáo đầy đủ các nội dung cơ bản nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị khóa 13.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó, Bộ Chính trị xác định rõ hai mục tiêu tổng quát, bốn mục tiêu cụ thể.
Trên cơ sở đó đề ra 7 nhóm nhiệm vụ, giải pháp đồng bộ để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12.
Cụ thể là tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước, sự giám sát của nhân dân.
Đối với lực lượng công an nhân dân, nâng cao hiệu quả công tác Đảng, công tác chính trị.
Trong lực lượng công an nhân dân, tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy, bảo đảm biên chế.
Xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Đổi mới công tác tham mưu, lãnh đạo, chỉ huy, tăng cường tổng kết thực tiễn, phát triển lý luận.
Về công an nhân dân, xây dựng hoàn thiện pháp luật, cơ chế hoạt động, phối hợp của lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo tiềm lực cơ sở vật chất, trang bị hiện đại đồng bộ, đẩy mạnh việc xây dựng, củng cố nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân, tăng cường công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế phù hợp với nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và bối cảnh tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gợi mở ba câu hỏi.
Vì sao vào lúc này Bộ Chính trị lại phải bàn và ra nghị quyết số 12?
Những nội dung cơ bản, cốt lõi trong nghị quyết lần này là gì?
Chúng ta phải làm gì và làm như thế nào để thực hiện có hiệu quả những yêu cầu, nhiệm vụ mà nghị quyết của Bộ Chính trị đề ra?
Về câu hỏi thứ nhất, Tổng Bí thư khẳng định lực lượng công an là nòng cốt trong việc bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ của cách mạng.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Điều đó không phải tự nhiên, ngẫu nhiên mà có, mà đó là do sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong đó có công lao đóng góp rất to lớn của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, các đồng chí cũng đã chấp hành nghiêm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tổ chức đồng bộ, có hiệu quả các mặt công.

Viên và nhân dân, giữ vững ổn định chính trị xã hội để phát triển đất nước.
Sau khi chỉ rõ một số hạn chế, bất cập trong công tác xây dựng lực lượng, tổ chức bộ máy và hoạt động của lực lượng công an.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng để thực hiện tốt hơn nữa vai trò, nhiệm vụ là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, Đảng, nhà nước và nhân dân ta đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải luôn cảnh giác.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang.
Nỗ lực phấn đấu không ngừng, vượt qua mọi khó khăn thử thách, thực hiện và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chính vì vậy, Bộ Chính trị khóa 13 đã quyết định ban hành nghị quyết số 12 về vấn đề đặc biệt quan trọng này.
Đây cũng là việc làm hết sức có ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm sâu sắc và niềm tin tưởng tuyệt đối của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Trả lời câu hỏi thứ hai về những nội dung cốt lõi trong nghị quyết của Bộ Chính trị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết, về quan điểm và tư tưởng chỉ đạo, Bộ Chính trị nhấn mạnh.
Bất luận trong hoàn cảnh, điều kiện nào cũng phải luôn kiên định nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt đối với Công an Nhân dân.
Đây là yêu cầu khách quan, tất yếu của sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Ở đâu có tổ chức và hoạt động của công an thì ở đó phải có sự lãnh đạo trực tiếp của Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng, hết sức phục vụ nhân dân.
Đây là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu, có tính nguyên tắc và cũng là lý do tồn tại của lực lượng công an.
Nghị quyết tiếp tục khẳng định Công an nhân dân là lá chắn và thanh bảo kiếm bảo vệ nhân dân, bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại là yêu cầu cấp thiết.
Góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ, sâu sắc, toàn diện trong xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Là lực lượng vũ trang nhân dân sắc bén, mang bản chất của giai cấp công nhân.
Tuyệt đối trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Mang tính nhân dân và tính dân tộc sâu sắc, có hệ thống tổ chức tập trung, thống nhất, chuyên sâu, xuyên suốt, tinh, gọn, mạnh.
Có đội ngũ cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ, pháp chế kỷ luật kỷ cương nghiêm minh và được tiềm lực, phải có tiềm lực hậu cần kỹ thuật hiện đại.
Quán triệt hiểu sâu sắc ý nghĩa, tầm quan trọng và nội dung của nghị quyết số 12, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Cụ thể hóa các nội dung nhiệm vụ, giải pháp trong nghị quyết số 12 vào các kế hoạch triển khai, kế hoạch hành động, các đề án, chuyên đề nghiệp vụ của từng công an đơn vị địa phương.
Tiếp tục đổi mới toàn diện và nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác công an, nhất là công tác xây dựng tổ chức đảng và đảng viên.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng đối với lực lượng công an nhân dân.
Đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng, kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng, kiên quyết khắc phục những tồn tại, hạn chế, yếu kém.
Xử lý nghiêm cán bộ, đảng viên vi phạm kỷ luật Đảng, kỷ luật ngành, suy thoái về đạo đức, lối sống.
Tiếp tục hoàn thiện tổ chức bộ máy, xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Có đủ sức mạnh đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, các loại tội phạm.
Ứng phó hiệu quả với các nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia, các sự kiện bất ngờ và các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Sức mạnh của lực lượng công an nhân dân được quyết định bởi sự ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân.
Vì thế, lực lượng công an nhân dân, nhất là lực lượng công an cơ sở, cần quán triệt sâu sắc quan điểm dân là gốc trong tư duy và hành động.
Nhằm phát huy vai trò của nhân dân tham gia giám sát, góp ý kiến xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Tiếp tục đổi mới tư duy, nhận thức và đẩy mạnh công tác nghiên cứu lý luận khoa học chiến lược công an.
Làm rõ hơn cơ sở khoa học thực tiễn và hoàn thiện nội hàm các tiêu chí xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo nghị quyết số 12 để công an các đơn vị địa phương thống nhất thực hiện, góp phần hoàn thiện lý luận xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Kết thúc bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Là mục tiêu lớn, chiến lược nhưng cũng rất cấp thiết, diễn ra trong một chặng đường dài với nhiều việc phải làm.
Do đó, toàn lực lượng công an nhân dân cần có quyết tâm chính trị cao, hành động thực tiễn kiên quyết, kịp thời.
Thực hiện khẩn trương, nghiêm túc, có kế hoạch, lộ trình khoa học đối với từng cấp, từng hệ lực lượng.
Phát huy vai trò của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban, bộ, ngành trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mỗi cấp ủy, mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ, nhất là người đứng đầu.
Cần nhận thức sâu sắc, đầy đủ trách nhiệm, nghĩa vụ của mình trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Coi trọng danh dự, tự giác, gương mẫu, nêu cao tính tiền phong trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Để xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước, là con em yêu quý của nhân dân.
Là đối tác chân thành, tin cậy, có trách nhiệm của các bạn bè quốc tế.
Để hoàn thành trọng trách bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an nhân dân rất mong tiếp tục nhận được sự quan tâm lãnh đạo của Đảng, cấp ủy chính quyền các cấp.
Sự phối hợp, ủng hộ, giúp đỡ của mặt trận Tổ quốc, các ban, bộ, ngành, đoàn thể và nhân dân.
Cùng góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sáng nay tại Bệnh viện 199, Cục Y tế Bộ Công an tổ chức hội thao kỹ thuật sáng tạo y tế Công an Nhân dân năm 2022.
Với sự tham gia của 4 bệnh viện hạng 1 trong Bộ Công an, bao gồm Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện 199, Bệnh viện 30 tháng 4 và Y học cổ truyền.
Các đội thi sẽ lần lượt tranh tài ở 5 nội dung, kể cả phần lý thuyết và thực hành.
Ứng dụng nội soi trong cắt amidan, gây tê ống cơ khép dưới, hướng dẫn siêu âm giảm đau phẫu thuật khớp gối.
Phẫu thuật nội soi tái tạo dây chằng chéo trước khớp gối bằng phương pháp All Inside.
Kỹ thuật cắt polyp đại tràng bằng phương pháp Husne và ứng dụng thực tế ảo trong phục hồi chức năng nhận thức vận động.
Đây là lần đầu tiên Hội thao Y tế Công an Nhân dân được tổ chức với mục tiêu cao nhất là cải tiến kỹ thuật.
Rèn luyện tay nghề, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của cán bộ chiến sĩ và tạo sự gắn kết.
Trao dổi kiến thức, kinh nghiệm giữa các đơn vị, góp phần xây dựng y tế công an nhân dân ngày càng lớn mạnh.
Chiều nay, đoàn công tác của Cục Truyền thông Công an Nhân dân do Trung tướng Mai Văn Hà.
Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm tặng quà lực lượng công an xã chính quy.
Và gia đình thân nhân liệt sĩ công an nhân dân trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Tại trụ sở công an xã Bình Lãnh, huyện Thăng Bình, đoàn công tác đã trao tặng một máy điều hòa và hai quạt máy.
Nhằm động viên cán bộ chiến sĩ vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ tại.
công an nhân dân đã có nhiều nhiệm vụ tại cơ sở xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân
Đoàn đã tới thăm hỏi động viên gia đình bà Phan Thị Quýt, thôn Thanh Ly 1, xã Bình Nguyên, huyện Thăng Bình.
Là con gái duy nhất của liệt sĩ công an nhân dân Phan Văn Thu, hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Hiện có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Món quà trao tặng là quạt nước điều hòa và tiền mặt được đóng góp từ những ngày lương của cán bộ chiến sĩ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Công ty trách nhiệm hữu hạn Truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là hoạt động thường niên được Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức nhằm thể hiện tình cảm, trách nhiệm.
Của cán bộ chiến sĩ công an nói chung và lực lượng báo chí công an nói riêng trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Và thực hiện các vấn đề an sinh xã hội.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ, Bộ Công an vừa tổ chức lễ khánh thành và trao tặng 3 căn nhà tình nghĩa.
Cho ba hộ dân nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở huyện miền núi Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ đã vận động từ các mạnh thường quân và cán bộ chiến sĩ ở trung đoàn.
Đóng góp tổng số tiền 180 triệu đồng để xây dựng ba căn nhà.
Ngoài ra, cán bộ chiến sĩ trung đoàn còn chung tay hỗ trợ ngày công để các căn nhà được sớm hoàn thành.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ còn trao tặng cho ba gia đình một số đồ dùng gia đình.
Cũng trong dịp này, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ cũng tổ chức tặng quà cho 50 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tại xã Canh Hòa, huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực chào mừng kỷ niệm 12 năm ngày thành lập Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.